Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, đến 18 giờ ngày 2 tháng 7.
Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới, có thêm 4 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Trong 355 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 340 ca, số ca còn đang điều trị là 15 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 13.085 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 105 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác.
107 người, cách ly tại nhà, nơi lưu trú 873 người.